Sau gần 2 ngày xét xử sơ thẩm, hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Khanh.
Tuổi trú tại Đồng Nai và 19 bị cáo khác trong vụ án khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân và chế tạo, tàn trữ.
Mua bán trái phép vật liệu nổ của các bị cáo là rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Gây nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến an ninh quốc gia, cần phải xử lý nghiêm.
Song nhiều bị cáo có trình độ nhận thức kém, là dân tộc thiểu số, mục đích tham gia tổ chức Triều Đại Việt.
Là để nhận tiền tài trợ từ các đối tượng phản động ở nước ngoài, nên đã xem xét giảm nhẹ một phần trách nhiệm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Khanh, chủ mưu vụ gây nổ tại trụ sở công an phường 12 quận Tân Bình.
Mức án 24 năm tù. Các bị cáo còn lại lĩnh mức án từ 3 đến 18 năm tù.
Đồng thời chịu hình phạt bổ sung quản chế từ 2 đến 5 năm sau khi mãn hạn tù.